Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, Việt Nam có 822.687 ca mắc COVID-19.
Trong đó 757.086 trường hợp đã khỏi bệnh.
Về các bệnh nhân đang điều trị hiện còn 5.743 ca nặng.
Có 11 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Bộ Y tế đã đưa thuốc kháng virus Monopiravir vào phác đồ điều trị COVID-19 mới nhất.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, từ 6 giờ ngày 7 tháng 10 đến 12 giờ ngày 7 tháng 10.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly và đều liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Trước đó trong buổi sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cũng thông báo trên địa bàn thành phố ghi nhận 2 ca dương tính mới đã được cách ly.
Tại huyện Phú Xuyên và quận Hoàn Kiếm và thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và chùm liên quan đến tp Hcm.
Trước tình trạng một số lượng lớn người dân trở về từ vùng dịch sau khi các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Bộ Y tế đã có công văn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch đối với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Về việc cách ly đối với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Bộ Y tế cho biết những người đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng sáu.
Tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, việc đi lại của người dân khó khăn hơn.
Nên số lượng tồn đọng các trường hợp bị phát hiện vi phạm giao thông qua hệ thống camera.
Chưa được xử lý là rất lớn.
Vì vậy, sau khi thành phố Hà Nội nới lỏng biện pháp giãn cách xã hội.
Thì nhiều điểm xử lý vi phạm giao thông đã ghi nhận số lượng người đến giải quyết tăng đột biến.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân là hãy tìm hiểu rõ quy trình.
Và kiểm tra lỗi chưa xử lý trên hệ thống để tránh bị chặn đăng kiểm.
Khi mà các trạm đăng kiểm hiện cũng đang tồn đọng không ít phương tiện.
Đã 11 giờ, cuối giờ làm việc buổi sáng.
Thế nhưng điểm xử lý vi phạm qua camera trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Vẫn đông người đứng chờ.
Việc từ nơi sinh sống đến tận địa điểm phát sinh vi phạm để xử lý.
Không phải là việc đơn giản đối với nhiều người.
Đặc biệt là khi việc đi lại của người dân.
Được kiểm soát rất chặt chẽ giữa các tỉnh thành.
Để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh. Tôi đi từ Quảng Ninh lên đây, đi từ 6 giờ sáng và đi từ lên đấy là hơn 200 cây. Giấy tờ tôi đã nộp cho các anh ấy bằng lái xe và đến ngày hẹn của tháng 5 lên, nhưng mà vì dịch quá tôi không lên được. Thì bây giờ đến hôm nay thì tôi có điều.
Nhằm giải quyết thủ tục nhanh gọn nhất cho người dân.
Tránh việc phải chờ quá lâu, đi lại nhiều lần gây mất thời gian, tốn kém chi phí.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại đây đã tổ chức tăng thêm lực lượng xử lý.
Tăng bàn làm việc và hướng dẫn cụ thể.
Đối với những trường hợp không nhất thiết phải đến địa điểm phát sinh vi phạm.
Để chấp hành xử phạt.
Trong thời gian vừa qua, những số lượng tồn.
Trong thời gian mà người vi phạm.
Mà trong cái thời đợt giãn cách mà không đến xử lý được.
Thì người dân đã, những người vi phạm đã đến tương đối đông.
Trước tình hình đó thì đơn vị cũng bố trí thêm lực lượng.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Làm sao nhanh nhất để công tác về xử lý vi phạm hành chính.
Để cho người dân đỡ phải chờ đợi.
Trong việc xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, trong những người vi phạm đến xử lý.
Thì có một hai trường hợp thì cũng kêu là.
Do khoảng cách địa lý vi phạm.
Tuyến đường quá dài.
Đi qua 5 tỉnh và 18 huyện.
Tuyến đường là 262 cây.
Đặc biệt là những người mà đi làm ăn xa.
Và đi trên tuyến.
Trong thời gian vừa rồi thì cũng bị vi phạm.
Cũng có thắc mắc.
Trong cái tình trạng đi xử lý sai.
Cũng hướng dẫn cho người dân.
Nếu mà về thì làm sao đó thì.
Để đăng ký trên xử lý.
Qua cổng dịch vụ công.
Quốc gia.
Thời điểm này, các trạm đăng kiểm.
Cũng ghi nhận tình trạng đông đúc.
Do tồn đọng số lượng rất lớn phương.
Tiện trong thời gian giãn cách.
Để tránh mất công đi lại nhiều lần.
Trước thời điểm đăng kiểm.
Người dân cần kiểm tra và tiến hành xử lý.
Tất cả các lỗi vi phạm được thông báo trên hệ thống.
Tránh việc bị chặn đăng kiểm.
Đặc biệt là đối với những phương tiện mới.
Có thời hạn đăng kiểm dài.
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với.
Võ Hoàng Thơ, 36 tuổi.
Trú tại phường An Hòa, quận Ninh Kiều.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cơ quan điều tra.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện tài khoản Facebook Minh Long.
Do Võ Hoàng Thơ làm chủ.
Đã đăng tải 47 bài viết có nội dung sai sự thật.
Nói xấu Đảng, nhà nước.
Đi ngược lại với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Kết quả giám định 47 bài viết.
Của Võ Hoàng Thơ, cơ quan chức năng xác định.
Các bài viết đều thể hiện tiêu cực, xuyên tạc.
Đả kích, nói xấu, chống phá.
Xúc phạm danh dự, uy tín lãnh đạo của Đảng, nhà nước.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Gây mâu thuẫn trong các mặt đời sống xã hội.
Các bài viết đã truyền bá.
Tư tưởng chống đối, phản động, kích động.
Kêu gọi các thành phần xấu bất mãn.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Cơ quan điều tra xác định Võ Hoàng Thơ.
đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Để đăng tải chia sẻ trên mạng xã hội Facebook.
Nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức đảng.
Xâm phạm đến danh dự uy tín.
Của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Tụ tập điều khiển xe với tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho người tham gia giao thông.
Những hành vi liên tục xuất hiện.
Ngay cả trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Sử dụng đồng bộ nhiều giải pháp đấu tranh.
Tụ tập thành đám đông chở hai, chở ba.
Điều khiển xe với tốc độ cao, dàn hàng ngang.
Lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe.
Những đối tượng này chủ yếu.
Ở độ tuổi từ 14 đến 16.
Ở nhiều huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Thậm chí cả các địa phương lân cận.
Như Tuyên Quang, Hà Nội, Thái Nguyên. Là những cái trường hợp này là thuộc vào những diện là đang là học sinh hay nữa là chưa công ăn việc làm, một nữa là những đối tượng này có thể là.
Đối tượng không đi học hoặc là thường xuyên bỏ học, trốn học và có những cái hành động coi như cử chỉ và đua.
Đòi và thậm chí là chúng luyện những cái kỹ năng xem các cái phim hành động và các cái video trên clip để chúng.
Thực hiện những động tác rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông như là đánh võng, bốc đầu, đi dàn hàng ngang và thậm chí là những đối tượng này.
Không đội mũ bảo hiểm, xe không gương.
Gây mất an toàn cho chính bản thân các đối tượng.
Và cho những người tham gia giao thông khác.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Nhiều trường hợp chủ động tháo biển số.
Hoặc che biển số xe.
Ngay cả trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp, các đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Điển hình mới đây.
Công an huyện Tam Đảo đã bắt giữ 40 đối tượng.
Điều khiển 20 xe mô tô dàn hàng ngang.
Trên quốc lộ 2B lên thị trấn Tam Đảo.
Trong đó có 4 đối tượng là.
Người Thái Nguyên đã vượt chốt kiểm dịch.
Đèo Nhe, địa phận giáp với thành phố Phúc Yên.
Để vào Vĩnh Phúc.
Qua kiểm tra, các trường hợp trên đều không có giấy tờ phòng dịch.
Theo quy định.
Nguyên nhân cái này là.
Thứ nhất là cái ý thức của những cái trường hợp này.
Bằng cái biện pháp thứ nhất là giáo dục gia đình.
Thứ hai là công tác tuyên truyền.
Từ nhà trường tới gia đình.
Về cái việc mà thắt chặt công tác quản lý.
Cũng như là công tác xử lý.
Đối với những trường hợp này còn rất nhẹ.
Như chẳng hạn đối với những trường hợp là.
Dưới 16 tuổi là chúng ta chỉ xử phạt cảnh cáo.
Còn đối với những trường hợp.
Từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Thì chúng ta chỉ xử phạt có 50.
Mức phạt theo quy định.
Của luật đã quy định.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện.
Vụ thanh thiếu niên tụ tập.
Điều khiển xe vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với gần 300 đối tượng.
Tạm giữ 178 phương tiện.
Trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục sử dụng.
Đồng bộ nhiều giải pháp để đấu tranh.
Với các hành vi vi phạm nêu trên.
Trong đó, tăng cường tuần tra kiểm soát công khai.
Kết hợp với hóa trang, tuần tra cơ động.
Trên các tuyến đường hoặc lập chốt kiểm soát.
Tại những tuyến đường trọng điểm.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý.
Ngay từ đầu khi có biểu hiện thanh thiếu niên tụ tập.
Đua xe trái phép.
Đồng thời, thông qua mạng xã hội, hệ thống camera giám sát.
Camera của người dân.
Để xác định thời gian, phương thức, thủ đoạn.
Của cá nhân tụ tập.
Từ đó chủ động lên sơ đồ các tuyến đường.
Địa điểm là nơi các đối tượng thường vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Vào lúc 7 giờ sáng qua.
Hải đội biên phòng 2 Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre.
Nhận được tin báo của người dân.
Có tàu bt 98046 ts.
Hiệu Minh Phát do ông Trịnh Văn Hải.
Trú tại ấp An Thới, xã An Thủy.
huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre làm chủ.
Khi đang neo đậu cách bờ khoảng 12 hải lý.
Thì bị chìm. Lúc này trên phương tiện.
Có 8 người và cần cứu nạn khẩn cấp.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre chỉ đạo.
Ban chỉ huy Hải đội Biên phòng 2 nhanh chóng điều động.
tàu cao tốc bp một trăm sáu mươi chín nghìn tám trăm linh một
Cùng 8 cán bộ chiến sĩ.
Khẩn trương ra hiện trường thực hiện nhiệm vụ cứu nạn.
Đến 8 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn.
Hải đội biên phòng 2 đã tiếp cận được hiện trường.
Cứu vớt toàn bộ 8 thuyền viên trên phương tiện.
Bị nạn và triển khai thực hiện các biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín cung cấp.
Lương thực nước uống. Hiện thì 8 sức khỏe.
Hiện thì sức khỏe của 8 thuyền viên.
Bị nạn đã ổn định.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Tiến Dũng.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại xóm 3 thôn Phú Lễ.
Xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới trước mép phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Là hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Quang Duy sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hồng Ngự.
Phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hạnh, sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thọ Am.
Xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.